Tuy nhiên, sau 5 năm thực hiện chương trình mục tiêu quốc gia xây dựng nông thôn mới với những cách làm sáng tạo.
Chọn tiêu chí phát triển sản xuất là khâu đột phá nên Kỳ Sơn đã tạo cho mình những bước tiến mới.
Đời sống vật chất tinh thần của người dân được cải thiện, nâng cao.
Chương trình Nông thôn đổi mới hôm nay, mời quý vị và các bạn cùng đến thăm Kỳ Sơn để hiểu rõ hơn về sự đổi thay của vùng quê này.
Sau hơn 5 năm thực hiện chương trình mục tiêu quốc gia xây dựng nông thôn mới.
Đến nay, huyện Kỳ Sơn, tỉnh Hòa Bình có 2 xã đạt 19 tiêu chí, được công nhận là xã đạt chuẩn nông thôn mới.
Hai xã đạt 16 tiêu chí, 5 xã đạt từ 8 đến 15 tiêu chí.
Năm 2016 là năm đầu của giai đoạn 2 2016-2020 để huyện tiếp tục triển khai chương trình mục tiêu quốc gia xây dựng nông thôn mới.
Vì vậy, huyện xác định phải tập trung nguồn lực, lồng ghép các chương trình dự án để đầu tư cho nông thôn mới, phấn đấu hoàn thành mục tiêu đề ra.
Trên địa bàn huyện chúng tôi là hiến gần 50.000 mét vuông đất để xây dựng nông thôn mới.
Để làm các công trình phúc lợi công cộng, đường giao thông, kênh mương nội đồng.
Bà con nhân dân huyện chúng tôi là về nguồn lực là rất còn nghèo nhưng đã hy sinh của cải, rồi là vườn đất đai, kể cả đất thổ cư.
Nhưng cũng đóng góp để cho phát triển chương trình mục tiêu quốc gia xây dựng nông thôn mới.
Đặc biệt là đối với đơn vị địa phương là xã của miền núi.
Thì cũng còn gặp rất nhiều khó khăn.
Hai nữa là cái nhận thức của bà con là cũng không đồng đều.
Tuy nhiên cũng không vì những cái khó khăn như vậy mà chúng tôi triển khai tổ chức thực hiện các cái quy trình nó không đúng.
Chúng tôi vẫn làm tất cả các quy trình rất là đúng với quy định của cấp trên.
Là huyện miền núi còn nhiều khó khăn của tỉnh Hòa Bình.
Có địa hình đa dạng, dàn trải từ đồng bằng đến miền núi và có những xã dù cách huyện hơn chục cây số.
Đường đi lại vẫn nhiều khó khăn, nên để chủ động xây dựng nông thôn mới.
Huyện Kỳ Sơn đã lồng ghép các chương trình, dự án cũng như huy động sức dân để xây dựng nông thôn mới.
Bên cạnh đó, huyện Kỳ Sơn đã sử dụng tốt các nguồn vốn cho đầu tư phát triển hạ tầng, kinh tế, xã hội.
Bằng tất cả các nỗ lực đóng góp của tất cả các nguồn lực trên địa bàn, bao gồm các nguồn xã hội hóa, các nguồn đóng góp của nhân dân.
Các nguồn hỗ trợ của trung ương, của tỉnh cũng như là của địa phương tập trung vào xây dựng cơ sở hạ tầng.
Trong đó giao thông hết sức quan trọng, thế rồi là kênh mương để tưới tiêu ruộng đồng, thế rồi là trường học, rồi là y tế.
Nhờ có chương trình mục tiêu quốc gia xây dựng nông thôn mới, đến nay diện mạo nhiều xã ở Kỳ Sơn đã đổi thay.
Theo kế hoạch, năm nay huyện được đầu tư trực tiếp từ nguồn ngân sách trung ương là 7.600 triệu đồng.
Ngân sách địa phương các cấp là 11.234 triệu đồng thực hiện xây dựng nông thôn mới.
Bước vào giai đoạn mới, ngay từ đầu năm, huyện quan tâm củng cố, kiện toàn tổ chức bộ máy quản lý và chỉ đạo thực hiện từ huyện đến cơ sở.
Ban chỉ đạo chương trình xây dựng nông thôn mới của huyện chỉ đạo các ban ngành đoàn thể tích cực thường xuyên tuyên truyền.
Triển khai các hoạt động bằng nhiều hình thức đa dạng, phong phú như lồng ghép tại các cuộc họp, hội nghị, sinh hoạt.
Hệ thống loa đài phát thanh, băng rôn, khẩu hiệu, áp phích về nội dung xây dựng nông thôn mới.
Qua đó nâng cao nhận thức của cán bộ đảng viên và nhân dân, tạo sự thống nhất, đồng thuận xã hội, phát huy tính năng động sáng tạo.
Chủ động khắc phục khó khăn và tư tưởng trông chờ, ỷ lại.
Có thể nói rằng vai trò lãnh đạo của cấp ủy Đảng, của chính quyền, của các tổ chức đoàn thể chính trị xã hội.
Và đặc biệt là cái sự hưởng ứng đồng thuận của bà con nhân dân đã thấy rằng là.
Về cái mặt xây dựng nông thôn mới là cái điểm rất là tốt để tạo cái điều kiện thuận lợi cho bà con.
Là lao động sản xuất và phát triển kinh tế, xây dựng quê hương xã Dân Hòa của chúng tôi là ngày càng giàu đẹp.
Cơ sở hạ tầng được huyện chú trọng quan tâm đầu tư phát triển, nhất là các công trình thiết yếu phục vụ sản xuất dân sinh.
Nhiều công trình điện, đường đi lại, trường học, trạm y tế được xây dựng khang trang, phục vụ đi lại của nhân dân được thuận lợi.
Từ nguồn trái phiếu chính phủ, 12 công trình được đầu tư và đưa vào sử dụng như nhà văn hóa, trường mầm non xã Mông Hóa, đường nội đồng giữa các xóm.
Các mô hình phát triển sản xuất, đề án xây dựng cánh đồng lớn tại ba xã Dân Hạ, Độc Lập, Hợp Thành tiếp tục triển khai thực hiện.
Từ năm 2011, được sự quan tâm chỉ đạo của Đảng ủy, Hội đồng Nhân dân, Ủy ban Nhân dân để lấy xóm Đồng Bài làm điểm về xây dựng nông thôn mới.
Trước hết là phát triển về kinh tế.
Tăng năng suất về cây trồng và vật nuôi và xây dựng cơ bản về đường nông thôn, bê tông nông thôn.
Được sự hỗ trợ của các dự án cũng như tài trợ của nhà nước cho xi, bà con nhân dân đóng góp cát sỏi và ngày công để đổ được 700 mét đường bê tông nông thôn, hơn 300 mét.
Huyện đã sử dụng tốt nguồn vốn ngân sách, vốn lồng ghép, vốn huy động để đầu tư phát triển hạ tầng.

Nổi bật là việc xây dựng các mô hình sản xuất mang lại thu nhập cao như xây dựng cánh đồng mẫu lớn ở ba xã Hợp Thành, Độc Lập và Dân Hạ.
Trồng thanh long ruột đỏ ở Hợp Thịnh, trồng bưởi da xanh an toàn ở ba xóm Nhà, Giếng, Môn của xã Hợp Thành.
Hết năm 2015, huyện xây dựng 9 mô hình phát triển sản xuất nông nghiệp với nguồn vốn đầu tư 400 triệu đồng.
Kế hoạch năm 2016 triển khai 7 mô hình với nguồn vốn đầu tư.

Nghề làm chổi chít không quá xa lạ với những người dân xã Hợp Thành.
Hình thành và phát triển tại xã cũng hơn 6 năm.
Đến nay, những hộ sản xuất kinh doanh chổi chít nhỏ lẻ đã hình thành tổ liên kết hợp tác.
Là một nghề có nhiều công đoạn sản xuất, điều này đòi hỏi phải có lượng nhân công ổn định.
Liên tục để có thể đảm bảo số lượng sản phẩm được sản xuất đều đặn.
Cái.
Thu nhập bình quân thì cũng từ 2,5 triệu đến 3 triệu một tháng.
Nên là nói chung là từ ngày có cái xưởng chổi thì bà con nói chung với bản thân gia đình tôi thì là có công việc ổn định.
Và làm tăng trưởng cái kinh tế gia đình, giúp góp phần là cải thiện cái đời sống.
Thì tôi làm đây được 5 năm nay rồi.
Làm vào lúc nông nhàn.
Trong thời điểm là mình cấy xong này là đợi đến khi gặt.
Thì mình làm lúc là lúc mình tranh thủ vào cái thời gian mình không làm ruộng đấy.
Để mình làm tranh tủ để tăng thu nhập cho chị em và cho gia đình.
Là mô hình được đưa về địa phương từ lâu.
Thế nhưng đến cuối năm 2014, tổ liên kết sản xuất chổi chít mới chính thức đi vào hoạt động.
Theo đánh giá của lãnh đạo địa phương, đây là một trong những mô hình đạt hiệu quả kinh tế cao.
Giúp cho tăng thu nhập của bà con nhân dân cũng như tăng thu nhập bình quân của xã.
Nhờ sự nhiệt huyết của các cấp lãnh đạo và sự đồng lòng của nhân dân trong xây dựng nông thôn mới.
Tỷ lệ hộ nghèo ở Kỳ Sơn đã giảm còn 5%, hơn 90% số hộ gia đình được sử dụng nước sạch.
Số xã có điểm phục vụ bưu chính viễn thông, 12 trường đạt chuẩn quốc gia.
Tình hình an ninh trật tự xã hội luôn được đảm bảo, người dân yên tâm sản xuất và phát triển kinh tế.
Tuy nhiên, với đặc thù là huyện miền núi, dù đã tận dụng các nguồn lực để thực hiện chương trình mục tiêu quốc gia.
Xây dựng nông thôn mới, thế nhưng kết quả đạt được vẫn còn chưa cao.
Vẫn còn nhiều tiêu chí đòi hỏi sự đầu tư hỗ trợ hơn nữa như y tế, môi trường, cơ sở vật chất, văn hóa.
Trong y tế thì nó cũng còn một số khó khăn là về cái bảo hiểm y tế cho người dân.
Thì do cái điều kiện kinh tế xã hội nó còn khó khăn cho nên cái việc người dân tham gia mua bảo hiểm y tế.
Hiện nay nó cũng đạt ở cái mức còn rất là thấp.
Như xóm Đễnh, xã Dân Hòa, huyện Kỳ Sơn.
Với gần 140 gia đình sinh sống, thế nhưng nhà văn hóa của xóm thì đã có hơn chục năm trước.
Đây là một phòng họp của trường mầm non cũ để lại.
Hiện nay được tu sửa và nâng cấp lại trở thành nơi sinh hoạt của xóm.
Tuy nhiên, theo như phản ánh của người dân, nhà văn hóa hiện nay của xóm đã quá cũ.
Trang thiết bị vận dụng hiện tại cũng là tận dụng và không đủ để phục vụ cho sinh hoạt của người dân.
Văn hóa thì đây là một cái tiêu chí mà chúng tôi xác định là.
Cái tiêu chí khó khăn.
Cái thứ nhất thì đối với các khu dân cư thì hiện nay chúng tôi là có 5 xóm thì đã có 5 cái nhà văn hóa.
Trước mắt là đáp ứng tối thiểu cái việc sinh hoạt hội họp của cộng đồng ở các khu dân cư.
Thì tuy nhiên cái khó khăn đó là cái khuôn viên để xây dựng nhà văn hóa.
Cái thứ hai nữa là do cái điều kiện là cái nhà văn hóa đã được xây dựng từ những thời điểm trước.
Hiện nay nó cũng đã xuống cấp và hai nữa là nó cũng còn nhỏ, chật chội.
Chưa đáp ứng được cái yêu cầu sinh hoạt của cộng đồng.
Những lúc buổi phải đi họp để triển khai những công việc gì thì rất là khó khăn cho cái người dân.
Bởi vì là cái nhà văn hóa thì quá nhỏ hẹp và thiếu thốn.
Cho nên là nếu mà buổi họp thì thường thường dân là không có chỗ để ngồi.
Đã phải ngồi tràn ra hết ngoài đường.
Nếu mà được có cái nhà văn hóa mới thì người dân chúng tôi cũng nhất trí và hưởng ứng thôi ạ.
Nếu mà không ấy thì sẽ ủng hộ bằng ngày công hoặc là có thể thì là hiến đất.
Vẫn còn nhiều khó khăn đặt ra, thế nhưng những kết quả đạt được trong giai đoạn đầu thực hiện chương trình mục tiêu quốc gia xây dựng nông thôn mới ở Kỳ Sơn đã góp phần làm thay đổi diện mạo nông thôn trên toàn huyện.
Tập trung mọi nguồn lực, tăng cường kiểm tra giám sát, công khai cơ chế, chính sách hỗ trợ, thống nhất về hành động là những giải pháp trọng tâm huyện đề ra nhằm tiếp tục triển khai có hiệu quả chương trình xây dựng nông thôn mới trên địa bàn.
Trong đó, mô hình phát triển cây ăn quả được xác định là một thế mạnh của huyện để tập trung thực hiện. Qua đó đã tạo đòn bẩy quan trọng thúc đẩy kinh tế xã hội địa phương phát triển.
Trong mục Góc Nhà Nông hôm nay, mời bà con và các bạn cùng tìm hiểu về mô hình trồng cây thanh long ruột đỏ tại xã Hợp Thịnh, một loại cây mang lại hiệu quả kinh tế cao của huyện Kỳ Sơn.
50 gốc, vốn đầu tư không lớn, với cách làm vừa làm vừa khảo nghiệm và nghiên cứu mô hình trồng thanh long ruột đỏ nhà ông Khích đã đem lại hiệu quả tích cực cho người nông dân.
Với vốn vay từ nhà nước cũng như đặc thù cây thanh long là họ xương rồng nên phù hợp với điều kiện thổ nhưỡng đồi núi của địa phương. Nói chung.
Cây thanh long thì nó lại rất hợp với nó không kén đất cho nên nó rất hợp với cái đất miền núi. Bình quân là đến cái năm mà thu hoạch cao nhất thì thường thường được khoảng độ với 350 trụ tôi thu được khoảng.
theo gia đình chia sẻ cây thanh long ruột đỏ rất hợp với thuốc cây thanh long ruột đỏ
Cây thanh long ruột đỏ rất hợp với thổ nhưỡng đất miền núi, kỹ thuật chăm sóc cũng không yêu cầu cao nên hiệu quả cũng khá khả quan.
Cây thanh long là giống cây nhanh cho thu hoạch, hiệu quả đem lại cũng tăng theo thời gian và độ tuổi của cây.
Sau năm đầu tiên thì đến năm thứ hai, giống cây đã bắt đầu cho thu hoạch và sau sẽ tăng dần.
Một số hộ thì người ta cũng chủ động, mạnh dạn trong vấn đề đầu tư vốn.
Thế thì hiện nay các cái mô hình thì ví dụ như hiện nay là lên chỗ mô hình.
Cây thanh long, thế rồi mô hình trồng cam, thế rồi là mô hình nuôi cá lồng.
Còn hiện nay cái mô hình thanh long thì hiện nay là cũng đã được một vài ba năm, thì so với cái mức độ để mà thu nhập.
So với trồng lúa thì nó cũng có giá trị cao hơn.
Với chủ trương tăng cao thu nhập cho người dân, đặc biệt là nâng cao hiệu quả của tiêu chí nâng cao thu nhập.
Trong chương trình vì mục tiêu quốc gia xây dựng nông thôn mới.
Có thể nói rằng đây là một trong nhiều mô hình cây trồng phù hợp với điều kiện thổ nhưỡng.
Cho địa phương đồi núi có điều kiện đất khô cằn. Thưa quý vị và các bạn, khó khăn với huyện Kỳ Sơn tuy chưa hết, nhưng Đảng bộ và người dân Kỳ Sơn vẫn luôn nỗ lực vươn lên để chương trình nông thôn mới thực sự mang lại cuộc sống mới, no ấm và giàu mạnh hơn cho mỗi gia đình người.
Vùng cao nơi đây. Đến đây, chương trình Nông thôn đổi mới của truyền hình Nhân dân xin được tạm dừng. Mọi thông tin về nông nghiệp, nông dân, nông thôn, quý vị quan tâm xin gửi về chương trình theo địa chỉ chương trình Nông thôn đổi.
Phòng Kinh tế, Trung tâm Truyền hình Nhân dân, số 71 Hàng Trống, quận Hoàn Kiếm, thành phố Hà Nội.
Email nongthondoimoi.thng@gmail.com.